Ngày 13 tháng 10, tại thành phố Uông Bí, tỉnh Quảng Ninh, 5 nhân viên ngân hàng SHB đã phát hiện tại cây ATM cạnh chung cư CT1 công ty than Nam Mẫu có 10 thỏi thuốc nổ nên đã cấp báo đến bảo vệ chung cư và cơ quan công an.
Vào ngày hôm qua 16 tháng 10, trong cuộc họp báo do Ban Tuyên giáo Tỉnh ủy Quảng Ninh tổ chức, Công an tỉnh Quảng Ninh đã trả lời các câu hỏi liên quan tới vụ việc này.
Sau khi nhận được tin báo của nhân viên ngân hàng SHB, Công an tỉnh Quảng Ninh đã trực tiếp chỉ đạo Công an thành phố Uông Bí và các đơn vị nghiệp vụ nhanh chóng huy động lực lượng đến bảo vệ, phong tỏa hiện trường, bố trí phương án phòng ngừa cháy nổ, cảnh báo và di rời một số hộ dân ra khỏi hiện trường.
Hiện cơ quan chức năng đang tích cực điều tra vụ việc.
Công an tỉnh Quảng Ninh đã khởi tố vụ án và sẽ thông tin khi có kết quả điều tra để người dân, đặc biệt là nhân dân thành phố Uông Bí không bị hoang mang tâm lý.